Và ba bạn trẻ được giữ lại trên cuộc đời này. Tấm gương sáng vì nhân dân phục vụ và phần thưởng lớn nhất mà anh đã có.
Chính là tình cảm yêu mến, sự cảm phục của nhân dân.
Công an nhân dân vì dân phục vụ.
Đó không chỉ là lý tưởng mà tinh thần đó đã được thể hiện bằng những việc làm rất cụ thể trong cuộc sống hàng ngày.
Cảm ơn các anh đã không ngại hiểm nguy để bảo vệ người dân.
Chia sẻ câu chuyện, cư dân mạng cũng mong muốn.
Người dân khi tham gia các hoạt động vui chơi du lịch, đặc biệt là ở những khu vực bãi tắm.
Cần chú ý các biện pháp đảm bảo an toàn cho chính bản thân mình.
Bởi thời gian gần đây, tại các địa phương liên tục xảy ra các vụ tai nạn đuối nước khiến nhiều nạn nhân tử vong.
Ban quản lý các khu du lịch, chính quyền địa phương cũng cần có những biện pháp cụ thể để đảm bảo an toàn tại các bãi tắm, khu du lịch.
Không để tái diễn tình trạng cứ đến dịp hè, tai nạn đuối nước lại gia tăng.
Mỗi người hãy có ý thức.
Bảo vệ bản thân.
Đó cũng là cách để giúp những người lính cứu nạn cứu hộ được thất nghiệp.
Khâm phục, ngưỡng mộ và thực sự thân thương.
Đó là tình cảm mà cư dân mạng đang dành cho đại úy Thái Ngô Hiếu.
Và những người chiến sĩ công an nhân dân luôn hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Biết ơn trước hành động dũng cảm cứu người của anh, cộng đồng mạng vẫn đang tiếp tục lan tỏa câu chuyện.
Suy nghĩ của bạn như thế nào trước tinh thần xả thân?
Bất chấp nguy hiểm cứu người của người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa.
Cháy? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.